Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tổ chức hội nghị Đảng ủy nhằm đánh giá tình hình thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2017.
Năm 2017, Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo triển khai toàn diện các mặt công tác biên phòng.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Để thực hiện tốt hơn nữa, trong năm 2018, Đảng ủy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế tập trung lãnh đạo tốt nhiệm vụ quản lý.
Bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, chủ động nắm chắc tình hình nội ngoại biên, quản lý tốt địa bàn, đối tượng.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.